Thưa quý vị, sáng nay 16 tháng 3, Thủ tướng Phạm Minh Chính chủ trì hội nghị tháo gỡ khó khăn, thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội.
Hội nghị được tổ chức theo hình thức trực tuyến, kết nối từ trụ sở chính phủ tới 63 tỉnh thành phố trên cả nước.
Cùng dự ở đầu cầu trụ sở Chính phủ có Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, lãnh đạo các bộ, ngành, các chuyên gia, các tổ chức tài chính, ngân hàng, hiệp hội bất động sản.
Thời gian qua, Chính phủ đã trình và được Quốc hội thông qua Luật Nhà ở sửa đổi, Luật Đất đai sửa đổi, Luật Kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Trong đó được dành tối đa 20% tổng diện tích đất để xây dựng công trình, dịch vụ, nhà ở thương mại, được miễn tiền sử dụng đất, tiền thuê đất đối với toàn bộ diện tích đất của dự án.
Chủ đầu tư không phải thực hiện thủ tục xác định giá đất.
Từ năm 2021 đến nay, cả nước có 499 dự án nhà ở xã hội đã được triển khai.
Với quy mô hơn 411 căn hộ.
Trong đó 72 dự án đã hoàn thành với quy mô hơn 38 căn.
Dự án đã khởi công xây dựng với quy mô gần 115 căn.
Dự án đã được chấp thuận chủ trương đầu tư với quy mô gần 259 căn.
Cùng với đó là gói tín dụng ưu đãi 120.000 tỷ đồng.
Đã có 28 địa phương công bố danh mục 68 dự án đủ điều kiện vay theo chương trình tín dụng 120.000 tỷ đồng, với nhu cầu vay vốn hơn 30.000 tỷ đồng.
Các ngân hàng đã.
Kết cấp tín dụng cho 15 dự án với số tiền khoảng 7 tỷ đồng.
Vấn đề cải cách, cắt giảm, đơn giản hóa thủ tục hành chính, điều kiện kinh doanh được tăng cường, phân cấp, phân quyền, kiểm tra, giám sát được đẩy mạnh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về các vướng mắc liên quan đến cơ chế, chính sách, thủ tục đầu tư, thủ tục về đất đai, công tác quy hoạch, giải phóng mặt bằng.
Ảnh hưởng đến tiến độ triển khai các dự án đầu tư xây dựng nhà ở xã hội thời gian qua, đồng thời đề xuất, kiến nghị các giải pháp đẩy nhanh thực hiện đề án.
Thủ tướng Phạm Minh Chính nêu rõ.
Chúng ta xác định nhà ở là một trong ba trụ cột của an sinh xã hội, có an cư mới lạc nghiệp.
Đây là một trong những giải pháp phù hợp với đường lối chính sách của Đảng, phù hợp với đạo đức truyền thống văn hóa của dân tộc.
Thủ tướng chỉ rõ, nhiều tỉnh, thành phố lớn tập trung nhiều khu công nghiệp có tỷ lệ thực hiện nhà ở xã hội so với mục tiêu của đề án còn thấp.
Việc giải ngân gói tín dụng ưu đãi 120.000 tỷ đồng còn chậm.
Các doanh nghiệp đầu tư nhà ở xã hội, nhà ở cho công nhân khó khăn trong tiếp cận đất đai, quy hoạch bố trí quỹ đất, công khai dự án, nguồn vốn và khả năng tiếp cận tín dụng.
Thủ tục hành chính trong đầu tư xây dựng, lựa chọn nhà đầu tư, phê duyệt giá bán nhà.
Để phát triển nhà ở xã hội, trong đó triển khai nhanh, hiệu quả đề án đầu tư xây dựng ít nhất 1 triệu căn nhà ở xã hội cho đối tượng thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp giai đoạn 2021-2030, phấn đấu hoàn thành khoảng 130.000 căn nhà ở xã hội trong năm 2025.
Thủ tướng cho rằng cấp chính quyền cơ sở có ý nghĩa hết sức quan trọng vì là nơi gần dân nhất, do đó quy hoạch đất đai, thực hiện giải phóng mặt bằng cũng là từ cơ sở.
Do đó, trách nhiệm của cấp ủy, chính quyền cơ sở, vai trò của người đứng đầu, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể, tổ chức chính trị là rất quan trọng.
Cùng với đó, các chủ thể có liên quan phải mỗi người, mỗi tổ chức trên cơ sở chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, phải làm hết trách nhiệm, tâm huyết.
Từng chủ thể phải phát huy hết khả năng của mình.
Nhà nước, doanh nghiệp, nhân dân cần chung sức chung lòng, góp gió thành bão, cần phải xem xét hành lang pháp lý.
Các địa phương khẩn trương lập, sửa đổi, bổ sung chương trình, kế hoạch phát triển nhà ở của các địa phương.
Trong đó, làm rõ các mục tiêu về nhà ở xã hội dành cho người thu nhập thấp, công nhân khu công nghiệp, lực lượng vũ trang nhân dân.
Các ngân hàng phải tìm cách tháo gỡ, các doanh nghiệp lập tiến độ, chuẩn bị đầy đủ nguồn lực tài chính.
Áp dụng công nghệ mới nhằm rút ngắn thời gian thi công để thực hiện dự án nhà ở xã hội.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 16 tháng 3 tại thành phố Tam Kỳ.
Ubnd tỉnh Quảng Nam long trọng tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tỉnh thời kỳ 2021.
Tầm nhìn đến năm 2050 và khai mạc năm phục hồi đa dạng sinh học quốc gia 2024.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang tham dự. Cùng tham dự có nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đại biểu các bộ ngành trung ương, các tỉnh thành khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Quy hoạch tỉnh Quảng Nam thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Nghĩa rất quan trọng, tạo ra nguồn lực mới để Quảng Nam cất cánh, trở thành một trong những trung tâm kinh tế.
Là động lực phát triển của khu vực miền Trung Tây Nguyên và cả nước.
Sau khi trao quyết định quy hoạch cho tỉnh Quảng Nam, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Lưu Quang nhấn mạnh.
Việc thực hiện quy hoạch phải theo phương châm 8 chữ: tuân thủ, linh hoạt, đồng bộ, thấu hiểu.
Đồng chí tin tưởng Quảng Nam sẽ tiếp tục bứt phá, phát triển vượt bậc.
Thời gian tới, tỉnh cần có những bước đi cụ thể hơn, chủ động kiến tạo, đổi mới mạnh mẽ tư duy.
Phát triển tối đa các tiềm năng, lợi thế của địa phương.
Phát triển với tư duy kinh tế xanh, nâng cao năng lực cạnh tranh, tạo động lực phát triển nhanh và bền vững.
Thành tỉnh khá của cả nước, là cực tăng trưởng quan trọng của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Nhân dịp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã trao quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Cho dự án mở rộng, nâng cấp bến cảng Chu Lai với tổng vốn đầu tư là 1.589 tỷ đồng.
Đồng thời trao 13 giấy chứng nhận đăng ký đầu tư với tổng vốn 8.152 tỷ đồng.
Và hai thỏa thuận địa điểm đầu tư, tổng số vốn 10.347 tỷ đồng.
Thưa quý vị, Cần Thơ sẽ sáp nhập 4 phường gồm An Phú, An Nghiệp, An Cư, Thới Bình của quận Ninh Kiều.
Để thành lập một phường mới và dự kiến đặt tên là phường Thới Bình.
Sau sắp xếp sát nhập thì phường Thới Bình có diện tích tự nhiên là 1,99 km².
Quy mô dân số hơn 56.000 người.
Như vậy, toàn thành phố có 80 đơn vị hành chính cấp xã, gồm 36 xã, 39 phường và 5 thị trấn.
Theo đó là sẽ dôi dư khoảng hơn 100 nhân sự là cán bộ, công chức, viên chức và cán bộ không chuyên trách.
Theo đề án sắp xếp đơn vị hành chánh cấp xã giai đoạn 2023-2025 của Cần Thơ.
Sẽ giúp đơn vị hành chánh phường mới thành lập đảm bảo quy mô dân số và diện tích tự nhiên.
Phù hợp với quy định, phát huy nguồn lực, thúc đẩy phát triển kinh tế, xã hội, nâng cao đời sống nhân dân.
Đảm bảo quốc phòng, giữ vững an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội.
Đáp ứng yêu cầu tiến trình công nghiệp hóa, hiện đại hóa của thành phố.
Chiều ngày 15 tháng 3, đoàn Tổng lãnh sự Pháp tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm và làm việc tại thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, lãnh đạo hai bên đã cùng nhau trao đổi nhằm tăng cường mối quan hệ hợp tác hữu nghị trên nhiều lĩnh vực.
Lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cảm ơn phía Pháp trong thời gian qua đã tạo điều kiện hỗ trợ thành phố.
Và cam kết hỗ trợ tối đa cho các nhà đầu tư Pháp muốn đầu tư tại Đà Nẵng.
Cũng như công dân Pháp đến sinh sống, làm việc tại thành phố.
Đồng thời khuyến khích các doanh nghiệp, tổ chức kinh tế Pháp đến Đà Nẵng nghiên cứu đầu tư.
Đại diện Tổng lãnh sự Pháp tại thành phố Hồ Chí Minh mong muốn Đà Nẵng phát triển cộng đồng Pháp ngữ.
Và cân nhắc mở thêm trường theo hệ thống giáo dục của châu Âu.
Qua đó, góp phần thắt chặt mối quan hệ hợp tác giữa hai bên.
Tính đến nay, Đà Nẵng đã thiết lập quan hệ hợp tác với nhiều địa phương của Cộng hòa Pháp trên nhiều mặt.
Xuất khẩu sang Pháp với các mặt hàng chủ lực là dệt may, thủy sản, thủ công mỹ nghệ.
Ngày 15 tháng 3, tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, Lữ đoàn 950 Quân khu 9.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập.
Trải qua 10 năm xây dựng và trưởng thành, cán bộ, chiến sĩ Lữ đoàn 950 luôn đoàn kết.
Khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ huấn luyện, xây dựng đảng bộ lữ đoàn trong sạch.
Vững mạnh tiêu biểu, lữ đoàn vững mạnh toàn diện, mẫu mực tiêu biểu, nâng cao chất lượng tổng hợp.
Sức mạnh chiến đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ vững chắc vùng biển đảo Tây Nam của Tổ quốc.
Đơn vị đã được Bộ Quốc phòng tặng 3 cờ thi đua, Bộ Tư lệnh Quân khu 9 tặng 2 cờ thi đua.
Cùng hàng trăm lượt tập thể, hàng nghìn lượt cá nhân được các cấp khen thưởng.
Nhiều năm liền, Đảng bộ Lữ đoàn đạt trong sạch vững mạnh tiêu biểu.
Thời gian tới, Lữ đoàn tiếp tục phát huy truyền thống, không ngừng nâng cao chất lượng tổng hợp.
Trình độ và sức mạnh chiến đấu, giáo dục cho bộ đội về vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng của nhiệm vụ.
Bảo vệ chủ quyền biển đảo trong tình hình mới.
Dịp này, Lữ đoàn vinh dự đón nhận bằng khen của Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác từ năm 2022 đến năm 2023, góp phần vào sự nghiệp xây dựng quân đội.
Củng cố quốc phòng và bảo vệ Tổ quốc.
Xin được chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
ngân hàng nhà nước chi nhánh tp hcm đã đặt bản đồ cho bộ trưởng bộ quốc phòng
Đề xuất sửa đổi Nghị định 24 của Chính phủ về quản lý thị trường vàng với cơ chế phù hợp.
Trong đó cần hạn chế việc thanh toán mua vàng miếng bằng tiền mặt.
Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Tp Hcm kiến nghị Ngân hàng Nhà nước nghiên cứu xây dựng cơ chế chính sách.
Và quy định hạn chế việc thanh toán mua bán vàng miếng bằng tiền mặt nhằm phòng ngừa các nguy cơ rủi ro phát sinh.
Trong hoạt động kinh doanh vàng miếng của các đơn vị, bảo đảm tuân thủ quy định pháp luật.
và phòng chống hoạt động rửa tiền.
Đồng thời, Ngân hàng Nhà nước chi nhánh Thành phố Hồ Chí Minh cũng đề xuất quy định trách nhiệm của các đơn vị liên quan.
Đến quản lý thị trường vàng, gồm cả vàng miếng và sản xuất gia công vàng trang sức mỹ nghệ.
Trong đó tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra đối với thị trường, bảo đảm kỷ cương kỷ luật thị trường.
Cũng như kiểm soát tốt nguồn nguyên liệu đầu vào và chất lượng sản phẩm.
Thưa quý vị, để việc thu phí trông giữ phương tiện được thuận lợi, tăng nguồn thu ngân sách.
Các sở ngành của thành phố Hà Nội đang hoàn thiện ứng dụng thanh toán giá dịch vụ trông giữ xe không dùng tiền mặt.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay các đơn vị được cấp phép trông giữ xe tổ chức thu giá dịch vụ trông giữ xe.
Chủ yếu bằng tiền mặt.
Từ năm 2021 đến 2023, trong 101 điểm giữ xe trên địa bàn Hà Nội, thu phí được 248 tỷ đồng.
Dự kiến từ ngày 1 tháng 5 tới, Hà Nội sẽ áp dụng thu phí trông giữ xe không dùng tiền mặt.
Tại các điểm trông xe, sau đó sẽ tổng kết, rút kinh nghiệm, nhân rộng toàn thành phố.
Thưa quý vị, thành phố Cần Thơ vừa đề xuất dự án hơn 2.300 tỷ đồng chống ngập khu trung tâm.
Trong đó gồm 3 tuyến kè, tổng chiều dài hơn 8,2 km, cùng 12 cống kiểm soát nước, 6 cống ngăn triều ngập.
Cho hơn 2.800 hecta vùng lõi trung tâm Cần Thơ. Công trình được dự kiến triển khai trong năm nay.
Và hoàn thành trong năm 2025.
Trước đây, thành phố Cần Thơ triển khai dự án phát triển và tăng cường khả năng thích ứng của đô thị.
Được thực hiện từ năm 2016 đến tháng 6 năm 2024 với tổng vốn gần 9.000 tỷ đồng.
Công trình nhằm kiểm soát ngập cho gần 2.700 hecta trung tâm quận Ninh Kiều, Bình Thủy.
Và bảo vệ hơn 420.000 dân. Các công trình này đang hoàn thiện, nhiều hạng mục đã được đưa vào khai thác.
Trong đó, hệ thống cống, âu thuyền đã được vận hành thử nghiệm và đạt hiệu quả rõ rệt.
Tuy nhiên, diện tích kiểm soát ngập mới chỉ đạt gần 15% trong tổng số hơn 17.700 hecta của vùng trung tâm thành phố.
Nhằm tiếp tục thực hiện dự án chống ngập cho nội ô thành phố, bảo vệ môi trường, phòng chống thiên tai.
Và thích ứng biến đổi khí hậu, thành phố Cần Thơ đề xuất sử dụng nguồn vốn vay từ Ngân hàng Thế giới.
Và vốn đối ứng địa phương hơn 2.300 tỷ đồng.
Nhằm quản lý chặt, không để thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản của nhà nước.
Cũng như kịp thời phát hiện, ngăn chặn các trường hợp.
Khai thác khoáng sản trái phép và bảo vệ khoáng sản chưa khai thác trên địa bàn.
Thành phố Con Tum đang chỉ đạo các ngành chức năng tăng cường công tác kiểm tra, giám sát.
Xử lý nghiêm các tổ chức, cá nhân vi phạm về khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Thành phố Kon Tum có 20 điểm mỏ khoáng sản được Ủy ban Nhân dân tỉnh Kon Tum cấp giấy phép khai thác.
Đây là nguồn cung cấp vật liệu xây dựng đáp ứng nhu cầu xây dựng của địa phương.
Để quản lý chặt nguồn tài nguyên khoáng sản này.
Việc tập huấn cho các cán bộ địa chính tại các xã phường về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực khoáng sản luôn được chú trọng. Công ty cũng đã phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân xã Ngọc Bay, đối với ủy ban là với đại diện ban nhân dân thôn cũng như là già làng trưởng bản tại địa phương để giải quyết được các kiến nghị, các cái kiến nghị cũng như giải thích thỏa đáng cho người dân, thì cũng không có cái ý kiến nào để vượt cấp ra về cho Ủy ban thành phố hoặc là gửi đến Sở Tài nguyên như Ủy ban nhân dân tỉnh về vấn đề sạt lở bờ sông.
Phòng sẽ tiếp tục tham mưu cho Ủy ban thành phố chỉ đạo các xã phường phối hợp là kiểm tra.
Giám sát các hoạt động khai thác khoáng sản trên địa bàn.
Cũng như làm tốt cái việc mà xử lý các cái vụ việc vi phạm pháp luật về khoáng sản.
Lắp trạm cân camera cũng như là khai báo đầy đủ về cái sản lượng khai thác hàng năm.
Năm 2023, địa phương đã xử phạt vi.
Hành chính về khai thác khoáng sản trái phép với nhiều trường hợp, tổng số tiền phạt là hơn 315 triệu đồng.
Để không thất thoát nguồn tài nguyên khoáng sản.
Thành phố Kon Tum chỉ đạo các ngành chức năng thường xuyên phối hợp, tiến hành kiểm tra.
Thanh tra đối với các hoạt động khai thác khoáng sản, xử lý nghiêm các cá nhân, tổ chức vi phạm.
Và người đứng đầu các xã, phường để xảy ra tình trạng khai thác khoáng sản trái pháp luật.
Thưa quý vị, sáng nay tại không gian phố.
Đi bộ Hồ Gươm đã diễn ra buổi trải nghiệm thực tế kỹ năng phòng cháy chữa cháy cho người dân.
Đặc biệt trong đợt trải nghiệm này, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm phối hợp với Hiệp hội Giáo dục An toàn Hàn Quốc.
Ứng dụng các công nghệ thực tế ảo, sống động trong công tác tuyên truyền.
Đã tham gia nhiều buổi thực hành kỹ năng phòng cháy chữa cháy từ địa phương đến trường học.
Tuy nhiên, đây là lần đầu tiên anh Đạt được thử lái xe cứu hỏa bằng công nghệ thực tế ảo.
Điều này mang lại cho người trải nghiệm nhiều điều mới lạ.
Nó tốt hơn so với những cái trải nghiệm khác vì nó có áp dụng ở công nghệ và cả các cái mô hình thực tế các thứ.
Mà mình được vừa được thực hành luôn.
Cho nên là nó cũng cho mình nó nhiều kinh nghiệm hơn và nó sống động.
Bên cạnh ứng dụng công nghệ AI, các phương thức phòng cháy chữa cháy và thoát nạn thực tế cũng được đan xen.
Giúp người dân có những kỹ năng trực tiếp.
Trên trường các cháu sẽ được các thầy cô trao đổi về cái lý thuyết.
Và cũng có thể là cũng sẽ được.
Mà các cô thực hành cho, nhưng mà có thể các cháu sẽ không được trực tiếp trải nghiệm bằng chính hành động của mình.
Không gian trải nghiệm được chia làm 8 khu vực như mê cung khói, kính thực tế ảo.
Mô phỏng lái xe cứu hỏa, sử dụng bình chữa cháy để người dân có thể tùy chọn tham gia.
Có cái sự khác biệt so với những cái buổi tuyên truyền trước đây truyền thống.
Bằng hình thức tuyên truyền miệng cũng như là phát những tờ rơi.
Tại sự kiện lần này thì học sinh, sinh viên cũng như là.
Nhân dân có thể trải nghiệm thực tế qua các cái công nghệ của Hàn Quốc.
Ở khu vực này thì có rất đông người có thể tham gia tất cả mọi lứa tuổi, từ trẻ nhỏ đến người lớn.
Cái mô phỏng AI này là đang tiếp cận với thế giới và rất là có ý nghĩa, đặc biệt là về công tác phòng cháy cháy.
Chương trình sẽ kéo dài đến hết ngày 17 tháng 3 tại phố đi bộ Hồ Gươm để người dân tham gia.
Nhằm mang lại những kiến thức thiết thực nhất.
Nâng cao kỹ năng phòng cháy chữa cháy và thoát nạn cho người dân.
Thưa quý vị, đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an xã thực sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tình nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới là nhiệm vụ xuyên suốt của Công an thành phố Hà Nội.
Thời gian qua, lực lượng công an thủ đô đã đẩy mạnh triển khai xây dựng công an xã, thị trấn chính quy.
Với nhiều biện pháp, giải pháp đột phá, nhiều cách làm mới sáng tạo.
liên trung là một xã có vị trí quan trọng

Giáp danh với nhiều quận huyện của thành phố.
Với tinh thần quyết tâm cao và áp dụng nhiều biện pháp linh hoạt.
Công an xã Liên Trung đã trở thành điểm sáng của công an huyện Đan Phượng.
Với lực lượng công an chính quy từ khi về công tác tại địa phương.
Thì cũng đã có nhiều cái đóng góp, đặc biệt là các cái nghiệp vụ cơ bản.
Từ cái tuyên truyền vận động, điều tra cơ bản.
Rồi thì tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
Tổ chức thực hiện các cái nhiệm vụ ở trên địa bàn.
Hiệu quả thực tiễn từ việc triển khai công an xã chính quy ở 383 xã.
Với hơn 2.500 công an chính quy của Công an thành phố Hà Nội.
Không chỉ thể hiện ở những chỉ số bình yên của địa bàn cơ sở.
Mà còn ở niềm tin yêu, quý trọng của quần chúng nhân dân.
Mục đích của lãnh đạo các cấp là đưa công an xã chính quy về.
Để tạo điều kiện thuận lợi nhất cho bà con nhân dân.
Trong việc giải quyết tất cả các thủ tục.
Hành chính cũng như là đảm bảo an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Từ khi công an chính quy về đảm nhiệm chức danh công an xã.
Tình hình an ninh trật tự tại các xã trên địa bàn thủ đô.
Đã có nhiều chuyển biến tích cực.
Phải nói rằng là cái tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Có chuyển biến rõ rệt.
Các đồng chí đã phát huy được cái trách nhiệm của mình trong công việc.
Và đã để lại các cái dấu ấn, cái sự tin tưởng đối với lại Đảng bộ, chính quyền.
Và nhân dân.
Phải làm tốt cái công tác vận động quần chúng.
Xây dựng phong trào toàn dân cùng tham gia.
Phối hợp với lực lượng công an để mà tố giác và phòng ngừa tội phạm từ sớm từ xa.
Vượt qua những khó khăn về cơ sở vật chất ban đầu.
Đến nay, lực lượng công an các xã thị trấn đã tích cực triển khai.
Thực hiện tốt các mặt công tác, bảo đảm an ninh trật tự.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững mạnh.
Thưa quý vị, cụ thể hóa mục tiêu xây dựng tỉnh hạnh phúc.
Cùng với các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đã và đang tích cực triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm nâng cao chỉ số hạnh phúc cho nhân dân.
Và một trong số đó chính là việc nâng cao mức sống cho người dân.
Để việc nâng cao chỉ số hạnh phúc cho người dân trở thành động lực.
Huyện Văn Yên đã dành gần 370 tỷ đồng để giảm nghèo bền vững.
Trọng tâm là tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Tạo việc làm, hỗ trợ sinh kế và nâng cao thu nhập cho các hộ nghèo.
Hết năm 2023, toàn huyện Văn Yên đã có 101 thôn bản.
Tổ dân phố đạt danh hiệu thôn bản tổ dân phố hạnh phúc.
Thu nhập bình quân đầu người.
Đạt 62 triệu đồng một người một năm. Chúng tôi cảm thấy rất vui và hạnh phúc. Mọi năm thì chúng tôi không.
Biết cái gì, nhưng mà năm nay thì đường điện cũng có, bê tông cũng có, điện lưới cũng có, internet cũng có. Với lại bà con thì đưa đón trẻ con đi học thì cũng thuận tiện rất là nhiều. Được cán bộ nhà nước quan tâm, chúng tôi thực sự rất vui và phấn khởi. Cái việc mà xây dựng thôn tổ dân phố hạnh phúc.
Thì đã được cấp ủy chính quyền từ huyện đến cơ sở.
Có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Cũng như được bà con nhân dân rất là đồng tình ủng hộ.
Do vậy qua đánh giá triển khai.
Chúng tôi thấy là đời sống.
Mức sống tuổi thọ trung bình của bà con nhân dân.
Được cải thiện rõ rệt.
Năm 2023 thì huyện Văn Yên đã đạt chỉ số hạnh phúc là 69.
Cao hơn so với mặt bằng chung toàn tỉnh.
Việc xây dựng mô hình thôn bản tổ dân phố hạnh phúc ở Văn Yên.
Đã và đang góp phần quan trọng.
Để nâng cao chỉ số hạnh phúc cho người dân.
Trở thành động lực, nền tảng tinh thần.
Trong xây dựng cuộc sống ấm no, gia đình hạnh phúc.
Sáng nay 16 tháng 3, Bộ Công Thương đã tổ chức lễ phát động.
Toàn dân thực hiện tiết kiệm điện.
Và giải chạy hưởng ứng chiến dịch Giờ trái đất năm 2024 tại Hà Nội.
Sự kiện thu hút sự tham gia của gần 1.500 vận động viên.
Chuyên và không chuyên tham dự.
Với thông điệp tiết kiệm điện thành thói quen.
Giải chạy được tổ chức theo hai hình thức trực tiếp với cự ly 5 km.
Và trực tuyến thông qua ứng dụng tập luyện thể thao UpRace.
Nhằm kêu gọi toàn dân sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Dần hình thành thói quen tiết kiệm điện.
Hướng đến mục tiêu cân bằng năng lượng vào năm 2050.
Theo cam kết của chính phủ Việt Nam.
Tại hội nghị thượng đỉnh khí hậu toàn cầu COP26.
Cũng tại buổi lễ, Bộ Công Thương đã công bố nhiều hoạt động.
Hưởng ứng chiến dịch kêu gọi các tổ chức và cá nhân tham gia giờ trái đất năm 2024.
Như cuộc thi trực tuyến tìm hiểu kiến thức về sử dụng năng lượng tiết kiệm và hiệu quả.
Hoạt động tắt đèn trong vòng 60 phút hưởng ứng giờ trái đất.
Diễn ra vào 20 h 30 đến 21 h 30 phút thứ Bảy ngày 23 tháng 3.
Tại huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức lễ công bố nghệ thuật trình diễn dân gian.
Hát sóng cọ của người Sán Chỉ, tỉnh Quảng Ninh là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới.
Và khai mạc Ngày hội Văn hóa các dân tộc huyện Bình Liêu năm 2024. Làn điệu sóng cọ là một.
tỉnh quảng ninh đã tổ chức lễ công bố nghệ thuật trình diễn dân gian hát sóng cọ của người sán chỉ tỉnh quảng ninh là di sản văn hóa phi vật thể quốc gia
Gồm thực hành then của người Tày, Nùng, Thái, hát nhà tơ, hát cửa đình, lễ hội đền Cửa Ông, lễ hội Tiên Công, lễ hội đình Trà Cổ, lễ hội đình Quan Lạn và lễ hội Bạch Đằng.
Đây là tài sản vô giá trong kho tàng văn hóa các dân tộc sinh sống trên địa bàn tỉnh.
Cũng trong dịp này, huyện Bình Liêu đón nhận huyện đạt chuẩn nông thôn mới, trở thành huyện vùng cao biên giới đạt chuẩn nông thôn mới đầu tiên của cả nước.
Thưa quý vị, ngành du lịch thành phố Đà Nẵng đã lên kế hoạch, phương án, các gói sản phẩm kích cầu du lịch nhằm phục vụ du khách dịp lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và mùa cao điểm hè năm 2024.
Để chuẩn bị phục vụ du khách dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và mùa cao điểm hè năm 2024.
Sở Du lịch Đà Nẵng yêu cầu các doanh nghiệp du lịch phải đảm bảo an toàn dịch vụ, an toàn thực phẩm, đảm bảo chất lượng dịch vụ chuyên nghiệp.
Xanh, sạch, đẹp, mang lại giá trị trải nghiệm và sự hài lòng cho du khách.
Bên cạnh đó, cần chú trọng chất lượng phục vụ từ thái độ, kỹ năng phục vụ đến kỹ năng chăm sóc khách hàng, kỹ năng xử lý tình huống, quy trình đón khách.
Đảm bảo và công khai chính sách kinh doanh, khuyến mãi, đăng ký và niêm yết giá.
Đồng thời có phương án, quy trình xử lý sự cố liên quan đến khách tại cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.